Mở đầu là tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử vào sáng nay ngày 24 tháng 1.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 8 bị cáo trong vụ án.
Nâng giá thiết bị tại Bệnh viện Bạch Mai về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ theo quy định tại điều 356 khoảng 3 Bộ luật hình sự.
Tòa đã tuyên án phạt bốn bị cáo là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai.
Gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai 5 năm tù.
Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc 3 năm 6 tháng tù.
Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán 3 năm tù treo.
Lý Thị Ngọc Thủy, Phó trưởng phòng tài chính kế toán 2 năm tù treo.
Bốn bị cáo còn lại gồm Phạm Đức Tuấn, cổ đông sáng lập, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị.
Giám đốc công ty công nghệ y tế BMS, công ty BMS bị tòa tuyên phạt 3 năm tù treo.
Ngô Thị Thu Huyền, nguyên phó giám đốc công ty BMS, 2 năm 6 tháng tù treo.
Trần Lê Hoàng, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS.
Hai năm tù và Phan Minh Dung, nguyên tổng giám đốc công ty VFS 20 tháng tù.
Ngoài án phạt tù, tòa còn áp dụng hình phạt bổ sung đối với bị cáo Tuấn với mức 100 triệu đồng.
Các bị cáo còn lại không áp dụng hình phạt bổ sung.
Số tiền các bị cáo nhận từ bị cáo Tuấn, tòa xác định là khoản tiền hưởng lợi bất chính.
Nên quyết định sung công quỹ nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra hành vi tạo cung cầu giả tạo, thao túng giá cổ phiếu.
Công ty cổ phần liên doanh Sana WMT, nay là công ty cổ phần ASA, mã chứng khoán ASA.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác định Nguyễn Văn Nam, nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA.
Đã có hành vi làm giả hồ sơ tài liệu để tăng khống 7 triệu cổ phiếu ASA tương đương 70 tỷ đồng.
Niêm yết bổ sung 7 triệu cổ phiếu ASA tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Để bán và thu tiền bất chính.
Ngày 23 tháng 1 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Nam.
Nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra, đề nghị các cơ quan, tổ chức, cá nhân, nhà đầu tư bị thiệt hại.
Bị Nguyễn Văn Nam chiếm đoạt tiền, có đơn đề nghị kèm hồ sơ tài liệu gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Mọi thông tin liên hệ đồng chí Thiếu tá Nguyễn Đức Phương, điều tra viên, phòng 9.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Địa chỉ số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Số điện thoại.
Xảy ra cự cãi xô xát trong lúc giải quyết nợ nần.
Dương Văn Vũ, chú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã dùng kéo đâm hai người thương vong.
Đối tượng vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố và ra lệnh tạm giam về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 17 tháng 1, Phạm Thị Phụng chú cùng địa phương đến tìm vợ của Vũ để đòi nợ dẫn đến cự cãi.
Phạm Quốc Việt là chồng của Phục đi đến nhà Vũ để gọi vợ đi về.
Nhưng cả hai bên tiếp tục xảy ra cự cãi đánh nhau.
Lúc này Vũ đang cầm kéo cắt cây cảnh trên tay đã đâm nhiều nhát vào người Việt dẫn đến tử vong.
Và đâm trúng Phụng bị thương phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Hiện vụ án, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng nhu cầu mua mật ong trong dịp cuối năm của người dân.
Một đối tượng đã ngụy trang cất giấu hai bánh heroin, 2 kg ketamin trong can mật ong.
Gửi xe khách từ Điện Biên về xuôi tiêu thụ.
Thủ đoạn này vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phát hiện và bắt quả tang.
Vào sáng ngày 19 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Bắt quả tăng Lò Văn Sáng cùng tăng vật là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong.
Rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy, Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm giáp Tết Nguyên đán, nhu cầu vay tiền của người dân tăng cao.
Lợi dụng điều này, các đối tượng cho vay tín dụng đen cũng tăng cường mời gọi cho vay tiền.
Và thu hồi lãi xiết nợ gây mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Và trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tăng cường tuyên truyền phổ biến.
Các loại phương thức thủ đoạn cho người dân nhằm nâng cao cảnh giác, tỉnh táo.
Tránh sập bẫy tín dụng đen.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại tỉnh Cao Bằng.
Những buổi tuyên truyền và phát tờ rơi về phương thức thủ đoạn của hoạt động cho vay lãi nặng như thế này.
Được lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng thường xuyên thực hiện.
Đặc biệt là vào thời điểm cận Tết.
Vừa nâng cao nhận thức của người dân về hoạt động tín dụng đen.
Đây cũng là lúc để lực lượng công an có thể tìm hiểu, nắm thông tin tình hình địa bàn.
Mình nói thẳng ra là mình không có nhu cầu để mình vay những cái đấy.
Đấy, không có nhu cầu mình vay thì mình cảnh giác có gì.
Ví dụ người nhà mình chẳng hạn, thì những người mà không hiểu biết thì mình sẽ tuyên truyền, mình sẽ hướng dẫn họ đấy.
Thì cũng có nhiều cái trường hợp ví dụ như người ta nhắn tin cho mình là vay không cần thế chấp này nọ.
Nhưng mà mình nghĩ là nếu mà vay tiền một khoản tiền lớn mà không thế chấp thì nó là một vấn đề.
Nó cần phải cảnh giác rồi đúng không?
Khi mà được tuyên truyền như thế thì nó sẽ cho những người dân, những người kinh doanh người ta sẽ phải cảnh giác hơn.
Là đối tượng Nguyễn Đức Thuận trong đường dây cho vay lãi nặng mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng đang thụ lý.
Dịch Covid-19 gây ảnh hưởng đến kinh tế, nhiều người gặp khó khăn về tài chính.
Thuận đã cho vay dưới hình thức cầm đồ, chỉ cần người dân nhẹ dạ cả tin vay tiền là đã sập bẫy của đối tượng với mức lãi suất cao.
Cách thức vay thì là khách đến nhà vay thì là phần đa là khách phải có đồ mới làm, không cho vay tín gì hết.
Còn lãi suất thì là tùy theo.
Khách vay trả nhanh hay là trả chậm.
Đến ngày chưa đóng lãi thì là khách phải chủ động, tự chủ động là gọi điện cho mình.
Trong những năm qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan công an, các đối tượng thường cho vay với mức từ 109% trên năm đến 365% trên năm.
Gấp từ 5 đến 18 lần lãi suất được phép mà Bộ luật dân sự quy định.
Từ năm 2021 đến nay.
Đơn vị đã điều tra.
Đề nghị truy tố 10 vụ án với 13 bị can, xử lý hành chính nhiều đối tượng.
Các đối tượng cho các khách vay có lập hợp đồng, tuy nhiên thì cũng không ghi mức lãi suất.
Và hợp đồng thì thường ghi những thông tin thiếu chính xác nhằm đối phó, che giấu các hành vi vi phạm.
Ngoài ra là các đối tượng cũng thường xuyên lên.
Đăng những thông tin lên mạng xã hội như là Zalo, Facebook để đòi tiền các khách vay, khủng bố về tinh thần các khách vay khi các khách không trả được tiền.
Công an tỉnh Cao Bằng khuyến cáo người dân cần tỉnh táo để không vướng vào bẫy tín dụng đen.
Đặc biệt khi phát hiện có người tham gia hoạt động tín dụng đen.
Cần tố giác với lực lượng công an theo số điện thoại đường dây nóng trên màn hình.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến nay cả nước đã tiêm trên 176,5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Sáu tỉnh thành phố đã bao phủ đủ liều vaccine cho trẻ từ 12 tới 17 tuổi.
Đã có 48 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên.
mười bốn trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi hai từ.
mười bốn trên sáu mươi tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mỗi hai trên chín mươi
một trên sáu mươi ba tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mỗi hai từ tám mươi đến dưới chín mươi

Số liều vaccine phòng covid mười chín đã tiêm cho trẻ từ mười hai tới mười bảy tuổi là trên 15,8 triệu liều.
Đến nay, 46 tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản cho nhóm tuổi từ 12 tới 17 tuổi.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương hoàn thiện tiêm đủ liều cơ bản cho người từ mười hai tuổi trở lên.
Trong tháng 1 năm 2022.
Và liều bổ sung liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm 2022.
Giả soát không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi giả soát khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Bảo đảm an toàn trong tiêm chủng.
Thưa quý vị, từ khi dịch bùng phát mạnh thì đã có rất nhiều hội nhóm trên mạng xã hội.
Được lập ra nhằm hỗ trợ và chia sẻ thông tin về chữa trị covid mười chín.
Tại nhà để người bệnh tham khảo.
Dù mới lập được chưa đầy một tháng nhưng mà group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị F0 tại nhà có tới hàng chục nghìn thành viên được các bác sĩ quân y.
Tư vấn điều trị bệnh miễn phí.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng giả mạo đã giả danh bác sĩ của nhóm này.
Để lôi kéo người bệnh điều trị theo phác đồ riêng nhằm thu lợi bất chính.
Chỉ sau vài phút đăng tải bài viết hỏi về cách chữa trị COVID-19 cho mẹ của mình.
Trong nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị f tại nhà.
Ngay lập tức, người đàn ông này nhận được tin nhắn của một người có nick Facebook là Thủy Tiên.
Có một cái người đã viết vào trong bài viết, comment vào trong bài viết của tôi, tự nhận là bác sĩ của Viện Lão khoa Trung ương.
Và muốn nhắn cho tôi để tôi có thể lấy được cái lời khuyên.
Và tôi cũng đã đồng ý.
Thì người này cũng lập tức là muốn bày tỏ là muốn gọi cho tôi để có thể tư vấn rõ hơn.
Thậm chí là muốn tôi nối máy để nói chuyện trực tiếp với bà.
Thậm chí là người này cũng hứa hẹn là ngay ngày mai khi sắp xếp được công việc.
Sẽ họp bàn với các cái bác sĩ lãnh đạo của bệnh viện để có thể lên được phác đồ điều trị cho mẹ tôi.
Sau khi bài viết được chia sẻ, nhiều người cho biết họ cũng bị đối tượng này nhắn tin trèo kéo.
Sau khi đăng bài nhờ tư vấn y tế.
Những đối tượng này đều dùng nick Facebook giả.
Và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn, liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài sau điều trị để người bệnh lo sợ.
Sau đó chào mời mua các loại máy đo SPO2, máy đo nhịp tim và một số loại thuốc kháng virus.
Tuy nhiên, khi người bệnh nghi ngờ thì kẻ giả mạo sẽ xóa hết bình luận trong bài viết.
Điều đáng nói, hiện có nhiều nhóm bác sĩ hỗ trợ bệnh nhân F bị các đối tượng giả danh để lừa đảo.
Các bác sĩ cũng rất là bận rộn với công việc chuyên môn hàng ngày ở bệnh viện.
Chúng tôi đã công bố các số điện thoại cầm tay của các bác sĩ, các chuyên ngành trên nhóm và các gia đình F0.
Chúng ta chủ động liên hệ với các bác sĩ có tên và số điện thoại để làm sao cho chúng ta nhận được những lời tư vấn.
Từ những người đang làm chuyên môn, không phải những cái đối tượng mà có những cái mục đích khác vào lôi kéo chúng ta.
Ngay sau khi nhận được thông tin tố giác từ người bệnh.
Các bác sĩ quản trị viên của group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F tại nhà.
Đã xóa nick Facebook mạo danh này ra khỏi nhóm và có bài viết cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập, các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích buôn bán thuốc.
Không thu lợi từ bệnh nhân mà hoàn toàn miễn phí. Vì nó khi nó bị viêm là nó bị virus tấn công là các cái phế nang của mình nó bị.
Hàng ngày là phải họp nhóm để xem là người nào mà rảnh giờ nào, người nào là rảnh giờ kia.
Thì từ đó mới phân công nhau ra là ai phụ trách việc này, ai phụ trách.
Việc kia. Cái thứ hai là sẽ phân chia theo lĩnh vực nữa là để phân chia các F0 ra.
Tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau.
Thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó.
Thì sẽ được chia được luồng thông tin ra và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F0 đang điều trị và cần tư vấn.
Người bệnh, người nhà bệnh nhân cần xem kỹ các bài viết giới thiệu thông tin.
Số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y để có thể liên lạc. 2.
Không trò chuyện, chia sẻ thông tin với những đối tượng tự xưng.
Là bác sĩ bệnh viện.
Người bệnh cần nhập các thông tin về COVID-19 từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín.
Hay những bác sĩ có thông tin rõ.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Kính thưa quý vị, mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 là những tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 24 tháng 1, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết là đang tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết là hai đối tượng này đã thực hiện gần 20 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và Bạc Liêu.
Hai đối tượng bị bắt là Thạch Bảo sinh năm 2003, ngụ xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Và Đinh Thị Diêm, sinh năm 2002, ngụ thị trấn Công Chro, huyện Công Chro, tỉnh Gia Lai.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài, Bảo và Diêm điều khiển xe máy.
Dọc các tuyến đường từ thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đến địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Để trộm cắp xe máy.
Khi phát hiện xe máy không người trông coi, các đối tượng nhanh chóng lấy trộm tẩu thoát.
Bằng thủ đoạn này, chỉ trong một thời gian ngắn, Bảo và Diêm đã thực hiện gần 20 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và tỉnh Bạc Liêu.
Khi đang chuẩn bị thực hiện hành vi trộm cắp khác trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Bảo và Diên bị lực lượng công an phát hiện và mời về trụ sở cơ quan công an để đấu tranh khai thác.
Vụ việc đang được công an thành phố Bạc Liêu tiếp tục điều.